Mua bán trái phép 16 bánh heroin, hai đối tượng là Ly Chờ Tùng sinh năm 1990.
Trú tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu và Giàng A Cu sinh năm 1996, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt quả tang vào tối ngày 6 tháng 5 tại km 23 tỉnh lộ 125.
Thuộc địa phận bản Can Tỷ 2, xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Vật chứng thu giữ gồm 16 bánh heroin, hai xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã cùng nhau tìm nguồn ma túy.
Móc nối với các đối tượng đưa sang Lai Châu tìm mối bán qua các tỉnh lân cận.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, một đối tượng chuyên mua bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Tại tổ dân phố số 1 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp cùng với công an huyện Tư Nghĩa.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thành Danh, 38 tuổi, ở phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 100,11 gram ma túy đá và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Danh là đối tượng có nhiều tiền án, sử dụng ma túy lâu năm bằng nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Nguyễn Thành Danh đã mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh giấu vào thùng bánh gửi về Quảng Ngãi để bán lại kiếm lời.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang xác minh truy bắt nhóm đối tượng ném bom xăng vào nhà.
Và đập phá xe ô tô của một hộ dân ở xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Theo camera an ninh ghi lại vào khoảng 3 giờ ngày 7 tháng 5, có 4 người đàn ông đi trên hai chiếc xe máy.
Dừng trước cửa nhà của anh Trần Quốc Khánh.
Ở ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Tại đây các đối tượng đã châm lửa vào chai xăng rồi ném liên tiếp vào nhà gây cháy.
Các đối tượng còn dùng dao đập phá xe ô tô tải của anh Khánh đang đỗ ở ngoài.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường lấy lời khai của người dân.
Đồng thời trích xuất camera an ninh khu vực xung quanh để điều tra truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng cướp giật xe máy hết sức liều lĩnh manh động.
Vừa bị lực lượng 151 công an tỉnh Hải Dương phối hợp bắt giữ.
Đó là Mạc Văn Trình sinh năm 1988 và Cao Văn Tư sinh năm 1984, cùng trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Theo đó, vào khoảng 5 giờ 45 phút ngày 7 tháng 5, sau khi tiếp nhận thông tin của chị Trần Thị Mơ.
Trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Bị hai đối tượng đi xe máy mang biển số 23K1 08038 cướp giật chiếc xe Honda Lead mang biển.
Số 29 I 1 22274.

Lực lượng 151 công an tỉnh và tổ 151 công an huyện đã triển khai lực lượng phương tiện.
Vây bắt thành công hai đối tượng, thu giữ hai xe máy và công cụ phạm tội.
Qua đấu tranh khai thác, chiếc xe máy mà hai đối tượng sử dụng trước đó.
Cũng là tài sản vừa trộm cắp được tại Quảng Ninh.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản.
Đinh Lệnh Sơn chú tại xã Ninh Khang.
Huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã bị công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 5, phát hiện hai du khách nước ngoài.
Đang đi xe đạp du lịch trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn Khả Lương.
Xã Ninh Thắng, huyện Hoa Lư, thì Sơn đã điều khiển xe máy áp sát.
Giật túi sách để ở trước giỏ xe rồi tăng ga tẩu thoát.
Trong túi sách có hộ chiếu, giấy tờ, thẻ ngân hàng và 3 triệu đồng tiền Việt Nam.
Tại cơ quan công an, Sơn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh.

Đặc biệt là các công nghệ mới, kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh. Hiện Bộ Công an Việt Nam đã tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và vừa triển khai thành công đoàn cứu nạn cứu hộ sang Thổ Nhĩ Kỳ. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Nhật Bản hỗ trợ các chương trình đào tạo, tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm và nâng cao năng lực quân y, khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ y tế Công an Việt Nam.
Chiều ngày 4 tháng 5, tại buổi tiếp xúc cử tri thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đại tướng Tô Lâm đã trao đổi với cử tri về tình hình kinh tế xã hội.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự từ đầu năm 2023 đến nay.
Đồng thời thông tin thêm về các dự án luật mà Bộ Công an đã và đang đề xuất.
Trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đối với các ý kiến kiến nghị đề nghị của cử tri thuộc thẩm quyền của địa phương.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các cơ quan có chức năng, nhiệm vụ thẩm quyền.
Chủ động có văn bản trả lời gửi tới các cử tri có ý kiến kiến nghị nêu trên.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao 50 bộ máy tính.
Tặng các trường học trên địa bàn thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Belarus.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đã có các cuộc hội đàm.
Với Chủ tịch Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus Alexei Volkov.
Với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Ivan Tertel.
Với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Vadim Sinyavsky.
Dự phát biểu tại hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ ba.
Giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay.
Và dự lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Ủy.
Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus.
Tại các cuộc hội đàm, các bên đều thống nhất tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm khủng bố, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ.
Nghiên cứu khả năng cách thức mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực khác.
Mà hai bên có thế mạnh cùng quan tâm.
Phát biểu tại buổi làm việc tại Ninh Bình.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Yêu cầu việc thực hiện đề án 06 tại Ninh Bình cần khắc phục những tồn tại hạn chế.
Khẩn trương rà soát, phân công cụ thể và chỉ đạo quyết liệt.
Tìm hướng khắc phục hạ tầng, thiết bị, phần mềm, dữ liệu.
Cổng dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, phục vụ công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh. Thưa quý vị, lực lượng công an chính quy về xã là một chủ trương mới, một luồng gió mới mang lại nhiều tín hiệu và tạo nên sự chuyển.
quản lý đối tượng phục vụ công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh
Tại xã Thanh Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên đã tổ chức lễ khánh thành.
Và bàn giao công trình trụ sở công an xã Thanh Đức.
Đây là trụ sở công an xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Thanh Đức là một trong năm xã biên giới của huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Với 98% dân số là người dân tộc thiểu số.
Cơ sở vật chất của công an xã Thanh Đức còn thiếu phòng làm việc.
Nhà lưu trú và các công trình phụ trợ.
Tháng 11 năm 2022, công trình trụ sở công an.
Xã Thanh Đức bắt đầu được khởi công xây dựng với kết cấu nhà làm việc 2 tầng.
Tổng diện tích mặt sàn 350 m hai, gồm có phòng tiếp dân, phòng trực ban.
Kho lưu vật chứng, phòng làm việc và phòng ngủ của cán bộ chiến sĩ.
Phòng tạm giữ hành chính và các hạng mục phụ trợ như bếp, nhà vệ sinh, nhà để xe.
Sau 6 tháng thi công, đến nay công trình đã hoàn thành 100% khối lượng thiết kế.
Với tổng mức đầu tư 3,2 tỷ đồng, đủ điều kiện bàn giao cho đơn vị công an xã Thanh Đức.
Tiếp nhận sử dụng.
Đưa xã Thanh Đức trở thành xã đầu tiên khánh thành trụ sở công an xã. Đây cũng là một trong những xã hoàn thành chỉ tiêu về cấp căn cước công dân sớm nhất.